Sau nhiều thời gian chờ đợi, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 70 về việc giảm lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước.
Với việc giảm 50% phí trước bạ, người tiêu dùng sẽ tiết kiệm được hàng chục triệu, thậm chí là cả trăm triệu đồng khi mua ô tô đến hết năm 2000.
Chính sách này được kỳ vọng sẽ kích thích sự tăng trưởng của thị trường ô tô sau dịch COVID-19.
Ngay sau khi ô tô sản xuất lắp ráp trong nước chính thức được giảm 50% phí trước bạ đến hết năm 2019.
Thị trường bắt đầu đón nhận những tín hiệu tích cực.
Nhiều khách hàng đã đến các đại lý showroom để xem và lựa chọn cho mình những chiếc xe phù hợp với nhu cầu sử dụng. Thì trước đấy phía trước bạ nó cái trong cái.
Mức giảm này không áp dụng đối với xe ô tô nhập khẩu về phân phối tại Việt Nam.